Từ trước Tết Nguyên đán đến nay, Lai Châu tiếp nhận hơn 10.000 trường hợp từ bên kia biên giới nhập cảnh vào địa bàn.
Hiện tại Lai Châu đã ghi nhận 15 trường hợp nghi mắc dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona.
Tỉnh đang triển khai đồng loạt nhiều giải pháp như tổ chức tập huấn cho các tuyến từ tỉnh đến xã.
Để tuyên truyền cho người dân tránh tình trạng người dân hoang mang, lập các danh mục trang thiết bị gồm hóa chất, khẩu trang.
Và các trang thiết bị cho các tuyến trình tỉnh cấp mua bổ sung, thành lập các đoàn đi kiểm tra.
Đồng thời lên các phương án kỹ lưỡng và sẵn sàng triển khai khi có dịch xảy ra.